Hà Nội. Sinh ra ở.
mẹ ơi mẹ ơi mẹ ơi mẹ ơi mẹ
Nay con về đây như nhìn thấy mẹ. Mẹ ơi mẹ, mẹ ơi mẹ, mẹ.